Ngày mai ngày 5 tháng 9 là ngày tựu trường trên toàn quốc.
Ngay lúc này thì không khí chào đón năm học mới đầy háo hức.
Chắc chắn cũng đã lan tỏa trong từng gia đình.
Ngày tựu trường luôn là một ngày hội đặc biệt đối với các em nhỏ.
Thế nhưng, ở nhiều vùng sâu vùng xa, các thầy cô giáo vẫn đang miệt mài vượt suối băng rừng.
Đi từng bản, ra từng nhà để vận động học trò quay trở lại với lớp.
Niềm vui lớn nhất với các thầy cô là những chỗ trống trong lớp học lại dần được lấp đầy.
Để tiếp tục nuôi dưỡng ước mơ cho các em bằng con chữ.
Sau đây là ghi nhận tại Lạng Sơn.
Nhà nằm lọt thỏm trong núi, cách điểm trường chính Lợi Bác 17 km.
Với hơn 2 tiếng đường rừng và điểm trường phụ Khuổi Tà cũng hơn một tiếng.
Nên hành trình đến với con chữ của cậu bé 6 tuổi này lắm gian nan.
Nhờ sự kiên trì vận động của các cô giáo.
Sau 3 lần thì gia đình chị Ngân cũng đồng ý cho con ra điểm trường phụ.
Mỗi một.
Gia đình các em học sinh ở Lục Bình thì rất là xa nhau.
Mỗi nhà thì cách nhau đến vài quả đồi cơ, đường thì vô cùng là xa.
Những ngày nắng đã là vất vả rồi, chưa nói đến ngày mưa.
Mà có những lúc đi đến các nhà các phụ huynh học sinh để gặp gỡ, nói chuyện, tuyên truyền.
Thậm chí là không gặp, đấy, bởi vì là họ cũng phải đi làm.
Thêm một em đồng ý ra lớp lại như thêm nguồn động lực để các cô tiếp tục lên đường.
Ngày nắng thì bụi, ngày mưa thì lầy lội.
Hết băng rừng lại vượt suối, nhưng khó khăn đó không ngăn được quyết tâm mang cái chữ đến cho học trò nơi đây của thầy cô.
Để rồi sau mỗi buổi học, bánh xe của các thầy cô giáo vùng cao lại quay đều đi về các thôn bản, vận động học sinh đến trường.
Niềm vui lớn nhất với các cô sau mỗi chuyến đi là những chỗ trống trong lớp học lại dần được lấp đầy.
Và sau đó, các cô lại tiếp tục nuôi ước mơ, gieo hy vọng về tương lai tốt đẹp hơn cho các em bằng con chữ.
Lúc nào cũng đảm bảo sĩ số 100% học sinh đến trường và đi học đúng độ tuổi để được cái thành quả như vậy.
Vào tháng 7, tháng 8 thì nhà trường đã có kế hoạch là điều tra về các độ tuổi, sau đó là cũng vận động học sinh là đến trường đi học đầy đủ.
Các thầy cô giáo thực hiện đúng phương châm là đến từng gia đình, đến với từng trẻ để vận động các em ra lớp.
Và trong cái thời gian hè thì các thầy cô đã tổ chức khảo sát trẻ trên địa bàn.
Khả năng đáp ứng của trường.
Bộ sách giáo khoa mới được xếp gọn vào chiếc cặp sau ngày hôm nay sẽ là hành trang không thể thiếu của Tâm trên hành trình bắt đầu đi tìm con chữ của mình.